Thưa quý vị, Phòng Cảnh sát điều tra tội phạm về ma túy Công an tỉnh Nghệ An vừa triệt phá thành công đường dây mua bán ma túy liên tỉnh, bắt giữ một đối tượng thu 5 kg ma túy dạng đá.
Vào khoảng 9 rưỡi tối qua, sau khi đối tượng Nguyễn Đình Hùng nhận ma túy rồi di chuyển tốc độ cao về hướng phường Cửa Nam thành phố Vinh.
Ban chuyên án phối hợp cùng các đơn vị nghiệp vụ triển khai vây bắt thành công, tang vật thu giữ là 5 kg ma túy dạng đá.
Tại cơ quan điều tra, Hùng khai nhận đã móc nối với các đối tượng khác mua về bán lẻ ma túy ở thành phố Vinh và thành phố Hồ Chí Minh nhằm bán kiếm lời.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Công an tỉnh Hưng Yên vừa khởi tố bắt tạm giam 3 bị can là Lê Ngọc Hùng, Đào Thị Phượng, Trần Thị Tố Uyên về hành vi nhận hối lộ.
Quá trình điều tra xác định, trong khi thực hiện nhiệm vụ, Trần Thị Tố Uyên, đội trưởng đội tuyên truyền hỗ trợ người nộp thuế trước bạ và thu khác.
Thuộc Chi cục Thuế khu vực thành phố.
Hưng Yên, huyện Kim Động đã yêu cầu nhận tiền trái quy định của một cá nhân để được cấp nhanh thông báo nộp tiền thuế sử dụng đất.
Các loại thông báo nộp thuế khác và xác định số tiền thuế phải nộp thấp hơn khi chuyển nhượng quyền sử dụng đất.
Trong khi đó, Lê Ngọc Hùng, Phó Giám đốc chi nhánh Văn phòng đăng ký đất đai huyện Tiên Lữ và Đào Thị Phượng.
Phó Giám đốc chi nhánh văn phòng đăng ký đất đai huyện Khói Châu đã yêu cầu nhận tiền trái quy định của một cá nhân.
Để làm nhanh thủ tục đăng ký biến động quyền sử dụng đất.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Hưng Yên đang tiếp tục mở rộng vụ án và xử lý theo quy định của pháp luật.
Không chấp hành hiệu lệnh dừng xe kiểm tra nồng độ cồn, còn có thái độ chửi bới và dùng vũ lực uy hiếp lực lượng làm nhiệm vụ.
Đỗ Đình Tám, trú tại tỉnh Hòa Bình vừa bị đưa ra xét xử và nhận bản án thích đáng.
Theo cáo trạng, vào ngày 2 tháng 2, tổ công tác công an thành phố Hòa Bình làm nhiệm vụ kiểm tra nồng độ cồn tại khu vực phường Tân Hòa.
Phát hiện Đỗ Đình Tám điều khiển xe ô tô có dấu hiệu vi phạm.
Bị yêu cầu dừng phương tiện kiểm tra, đối tượng không chấp hành còn cố tình tăng ga đâm vào một đồng chí trung úy.
Tổ công tác đã kiên quyết dừng xe đối tượng vi phạm.
Khi dừng lại, đối tượng có những lời lẽ xúc phạm, chửi bới và có hành vi dùng vũ lực đối với cán bộ đang làm nhiệm vụ.
Kết quả kiểm tra cho thấy Đỗ Đình Tám có nồng độ cồn ở mức 1,163 mg trên một lít khí thở.
Tại phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt bị cáo Đỗ Đình Tám 12 tháng tù giam về tội chống người thi hành công vụ.
Những ngày vừa qua, cộng đồng mạng ở thành phố Đà Nẵng đã rất bất bình trước đoạn clip được chia sẻ về việc một nhóm thanh niên.
Đã có hành vi hành hung thô bạo với nữ nhân viên gác chắn đường sắt.
Trước tình hình này, Công an thành phố Đà Nẵng đã khẩn trương vào cuộc xác minh.
Làm rõ các đối tượng có liên quan.
Km 789+524 thuộc địa bàn phường Chính Gián, quận Thanh Khê, nơi xảy ra vụ hành hung nhân viên gác chắn.
Cho đến bây giờ, người thanh niên chứng kiến toàn bộ sự việc vẫn không thể hiểu tại sao bạn mình lại có hành động như vậy.
Với hai nhân viên gác chắn đường sắt. Mặc dù anh và bạn bè đã cố khuyên bảo nhưng vẫn không ngăn được hành vi nói trên.
công an tp đà nẵng đã khẩn trương vào cuộc xác minh làm rõ các đối tượng có liên quan
trước tình hình này người thanh niên chứng toàn bộ sự việc vẫn không thể hiểu tại sao bạn mình lại có hành động như vậy
Phường Chính Gián, quận Thanh Khê đã.
trước tình hình này người thanh niên chứng toàn bộ sự việc vẫn không ngăn được hành vi nói trên
Sau khi gây ra sự việc hành hung, gây thương tích đã rời khỏi hiện trường, khiến lực lượng công an gặp không ít khó khăn.
Đến tối ngày 20 tháng 2, các đối tượng có liên quan đã dần được xác định.
Khi xuống hiện trường thì các đối tượng đã bỏ đi khỏi hiện trường.
Thì qua cái xác định vụ việc này có tính chất là rất là phức tạp và ảnh hưởng đến an ninh trật tự trên địa bàn phường.
Nên là công an phường đã chỉ đạo quyết liệt trong việc truy tìm đối tượng.
Thông qua các biện pháp nghiệp vụ, nhất là công tác trích xuất camera tại hiện trường.
Và ghi lời khai các nhân chứng tại hiện trường.
Thì cơ quan công an phường xác định được các đối tượng tham gia cái vụ việc.
Ba đối tượng gồm Dương Quang Tuấn, Huỳnh Quang Huy cùng chú tại phường Chính Gián.
Và Lương Huỳnh Minh Trí, chú tại phường Hòa Khê, được mời về trụ sở để hợp tác điều tra.
Tại cơ quan công an, Tuấn và các đối tượng liên quan đã thừa nhận do mâu thuẫn với hai nhân viên gác chắn.
Khi đang đóng chắn để tàu qua.
Tuấn yêu cầu nữ nhân viên mở gác chắn lên nhưng không được đáp ứng.
Nên chờ cho tàu đi qua thì dừng lại hành hung nữ nhân viên và một thanh niên khác vào can ngăn.
tuấn yêu cầu nữ nhân viên mở gác chắn lên nhưng không được đáp ứng
nên chờ cho tàu đi qua thì dừng lại hành hung nữ nhân viên và một thanh niên khác vào căn ngăn
tuấn yêu cầu nữ nhân viên mở gác chắn lên nhưng không được đáp ứng
nên chờ cho tàu đi qua thì dừng lại hành hung nữ nhân viên và một thanh niên khác vào căn ngăn

nên chờ cho tàu đi qua thì dừng lại hành hung nữ nhân viên và một thanh niên khác vào căn ngăn
tuấn yêu cầu nữ nhân viên mở gác chắn lên nhưng không được đáp ứng
nên chờ cho tàu đi qua thì dừng lại hành hung nữ nhân viên và một thanh niên khác vào căn ngăn

nên chờ cho tàu đi qua thì dừng lại hành hung nữ nhân viên và một thanh niên khác vào căn ngăn

nên chờ cho tàu đi qua thì dừng lại hành hung nữ nhân viên và một thanh niên khác vào căn ngăn

tuấn yêu cầu nữ nhân viên mở gác chắn lên nhưng không được đáp ứng
nên chờ cho tàu đi qua thì dừng lại hành hung nữ nhân viên và một thanh niên khác vào căn ngăn

Xác định từ tháng 5 năm 2017 đến hết tháng 12 năm 2012. Năm.
2022, công ty khoáng sản Bắc Giang do ông Dương Văn Dũng.
Chủ tịch Hội đồng Quản trị, làm người đại diện pháp luật.
Cùng với công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Xuân An do bà Nguyễn Thị Hồng Thắm.
Chủ tịch Hội đồng thành viên kiêm Tổng giám đốc, đại diện pháp luật.
Đã khai thác than tại mỏ than Bố Hạ vượt trữ lượng được cấp, gây thiệt hại cho tài sản nhà nước.
Ngày 21 tháng 2, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định khởi tố vụ án.
Vi phạm quy định về nghiên cứu, thăm dò, khai thác tài nguyên xảy ra tại Công ty Cổ phần Khoáng sản Bắc Giang.
Và các đơn vị liên quan, đồng thời tiến hành khởi tố bị can, bắt bị can để tạm giam, khám xét đối với bốn đối tượng.
Dương Văn Dũng, Chủ tịch Hội đồng Quản trị Công ty Cổ phần Khoáng sản Bắc Giang.
Hà Văn Hòe, Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Khoáng sản Bắc Giang.
Phạm Thanh Thạch, Phó Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Khoáng sản Bắc Giang.
Nguyễn Văn Thảo, Phó Giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Xuân An.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an cũng ra quyết định khởi tố bị can, lệnh cấm đi khỏi nơi cư trú, lệnh khám xét.
Đối với Nguyễn Thị Hồng Thắm, Chủ tịch Hội đồng thành viên kiêm Tổng giám đốc Công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên Xuân An.
Các bị can trên đều bị khởi tố về tội vi phạm quy định về nghiên cứu, thăm dò, khai thác tài nguyên.
Cùng ngày, Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao đã phê chuẩn các quyết định và lệnh nêu trên.
Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an đã thi hành lệnh bắt bị can để tạm giam, khám xét đối với các bị can theo đúng quy định pháp luật.
Hiện nay, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đang tập trung điều tra làm rõ tính chất, vai trò, hành vi phạm tội của các bị can.
Và đối tượng có liên quan để mở rộng vụ án, thu hồi triệt để tài sản nhà nước.
Thưa quý vị, hiện nay tình trạng thanh thiếu niên học sinh sử dụng hung khí có tính sát thương cao để giải quyết mâu thuẫn.
Đang là vấn đề rất đáng lo ngại tại nhiều địa phương trên cả nước.
Bên cạnh công tác đấu tranh xử lý nghiêm tình trạng này, lực lượng công an đã và đang chú trọng đến công tác phòng ngừa, ngăn chặn.
Ghi nhận trên địa bàn tỉnh Quảng Ngãi.
Do có mâu thuẫn, 15 đối tượng ở huyện Mộ Đức và thị xã Đức Phổ điều khiển 5 mô tô.
Mang theo hung khí tự chế kéo đến phường Phổ Quang, thị xã Đức Phổ, đuổi chém nhóm thanh niên địa phương.
Rất may vụ việc đã được công an phường Phổ Quang kịp thời ngăn chặn.
Bảy đối tượng liên quan đã bị triệu tập đến cơ quan công an để làm rõ hành vi vi phạm.
Còn đây là hai nhóm thanh niên ở phường Phổ Ninh, thị xã Đức Phổ.
Do mâu thuẫn trên Facebook đã hẹn chém nhau.
Trong lúc chuẩn bị gặp nhau để giải quyết mâu thuẫn thì công an phường đã ngăn chặn kịp thời, thu giữ số lượng lớn hung khí.
Trong dịp Tết vừa qua, chúng tôi đã rà soát lập danh sách trên 40 đối tượng nổi trên địa bàn.
Qua đó đã tổ chức gọi hỏi, răn đe 32 lượt đối tượng.
Đồng thời chúng tôi cũng tăng cường các biện pháp tuần tra kiểm soát vũ trang, phòng chống tội phạm.
Mới đây nhất ngày 10 tháng 2, trong lúc tuần tra kiểm soát trên quốc lộ 1 thuộc xã Nghĩa Thương, huyện Tư Nghĩa.
Phòng Cảnh sát Giao thông Công an tỉnh Quảng Ngãi đã phát hiện ba đối tượng điều khiển xe mô tô.
Cầm theo hung khí dao tự chế đuổi chém một học sinh. Tổ công.
Và người dân kịp thời đuổi theo ngăn chặn, bắt giữ các đối tượng cùng hung khí.
Không để xảy ra chém học sinh gây thương tích.
Nguyên nhân cũng là do mâu thuẫn thách thức nhau trước đó.
Bản thân học sinh thì tham gia vào các cái mạng xã hội và thậm chí ngoài đời.
Bây giờ người ta chém nhau, người ta đánh nhau bằng mã tấu.
Thì các em chứng kiến như vậy đó.
Và cái game bạo lực này bây giờ nó rất là hấp dẫn.
Nó được thiết kế một cách rất là ly kỳ.
Và cả con trai con gái đã chơi là ham.
Và khi mà chơi cái game bạo lực.
Thường xuyên á, thì nó cứ hun đúc cái cảm xúc bạo lực.
Muốn chiến thắng, muốn đánh bại.
Và cái điều đó nó cũng làm cho trẻ em hung tính.
Qua các vụ việc cho thấy.
Nguyên nhân đơn giản chỉ là sự bộc phát bất đồng của một số thanh thiếu niên.
Sau đó bị kích động, lôi kéo vào các hoạt động vi phạm pháp luật.
Cùng với việc chủ động tấn công chấn áp tội phạm.
Hiện lực lượng công an Quảng Ngãi tiếp tục đẩy mạnh công tác phòng ngừa.
Phối hợp với chính quyền địa phương.
Tăng cường công tác giáo dục, tuyên truyền, phổ biến pháp luật.
Phòng ngừa đấu tranh chống các loại tội phạm.
Trong đó có hành vi cố ý gây thương tích.
Hoạt động cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Với số tiền trên 63 tỷ đồng.
Đối tượng Võ Thị Lựu vừa bị công an thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Ra quyết định khởi tố bắt tạm giam.
Tiến hành khám xét khẩn cấp nơi ở của Lựu.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Đồng Hới.
Đã thu giữ nhiều tài liệu vật chứng có liên quan đến hoạt động cho vay lãi nặng.
Quá trình làm rõ đã xác định từ năm 2016 đến nay.
Võ Thị Lựu bắt đầu hoạt động cho vay lãi nặng.
Lãi suất thấp nhất là từ 101,3% một năm.
Đến cao nhất là 195,5% một năm.
Tổng số tiền sử dụng vào hoạt động cho vay từ năm 2016 đến nay.
Là trên 63 tỷ đồng.
Bước đầu đã xác định được nhiều người vay tiền của Võ Thị Lựu.
Với số tiền thu lợi bất chính khoảng 630 triệu đồng.
Không nghe rõ.
không nghe rõ
Năm tù là mức án mà Tòa án Nhân dân tỉnh Vĩnh Long.
Tuyên phạt bị cáo Phạm Anh Nhật về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Theo cáo trạng vào ngày 22 tháng 6 năm 2022.
Trong quá trình tuần tra, lực lượng công an phát hiện hai đối tượng sử dụng ma túy.
Quá trình điều tra, lực lượng công an xác định số ma túy hai đối tượng sử dụng là mua lại của Phạm Anh Nhật.
Khám xét tại nhà của Nhật thu giữ hơn 100 gram ma túy.
Ngoài ra, cơ quan điều tra đã chứng minh bị can Nhật đã bán ma túy rất nhiều lần cho những con nghiện khác.
Sau khi xem xét nội dung vụ án, hội đồng xét xử đã tuyên phạt Phạm Anh Nhật 20 năm tù về tội mua bán trái phép chất ma túy.
Đột nhập vào nhà một người dân tổ chức đám cưới trộm cắp số tiền 60 triệu đồng.
Ba đối tượng Võ Đinh Quốc Toàn, Nguyễn Minh Hiền và Nguyễn Minh Thắng.
Vừa bị công an huyện Tháp 10 tỉnh Đồng Tháp tạm giữ về hành vi trộm cắp tài sản.
Trước đó vào khoảng 1 giờ 30 phút ngày 12 tháng 3.
Các đối tượng điều khiển xe đến đoạn đường thuộc xã Láng Biển.
Phát hiện nhà dân có tổ chức đám cưới nhưng không khóa cửa nhà.
Sau đó Thắng và Toàn ở ngoài cảnh giới.
Hiền đột nhập vào trong lấy được một túi sách.
Bên trong có 60 triệu đồng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, sau chưa đầy 2 giờ gây án.
Lực lượng công an đã bắt được Thắng và Toàn đang lẩn trốn tại thị trấn Mỹ An.
Đến ngày 16 tháng 2 tiếp tục bắt đối tượng còn lại.
Tại cơ quan công an, các đối tượng đã thừa nhận hành vi phạm tội của mình.
Bất ngờ kiểm tra một lán trại được các đối tượng đánh bạc dựng lên.
Trong một khu dãy vắng ở xã Khuê Ngọc Điền, huyện Crong Bông.
Lực lượng công an tỉnh Đắk Lắk đã bắt quả tang nhóm đối tượng đang đánh bạc.
Dưới hình thức sóc đĩa.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ gần 100 triệu đồng.
Năm điện thoại di động cùng một số vật chứng có liên quan.
Tụ điểm đánh bạc do Nguyễn Văn Tùng cầm đầu.
Công an tỉnh Đắk Lắc đã khởi tố bị can 11 đối tượng.
Trong đó hai đối tượng bị khởi tố về hành vi tổ chức đánh bạc.
Và 9 đối tượng bị tổ chức bị khởi tố về hành vi đánh bạc.
Bước đầu cơ quan điều tra xác định.
Sòng bạc này đã hoạt động được khoảng một tháng nay.
Hàng ngày sau khi chọn được địa điểm đồi rừng dãy vắng.
Tùng sẽ thuê người chở con bạc đến sòng.
Và thuê người quản lý thu tiền sâu.
Sòng bạc hoạt động rất chuyên nghiệp.
Có người phục vụ ăn uống tại chỗ.
Và có người đứng ra cho con bạc vay tiền khi cần.